Chiều nay tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị quán triệt và triển khai thực hiện chỉ thị số 32.
Ngày mười tháng 4 năm 2024 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác chống khai thác thủy sản bất hợp pháp, không báo cáo, không theo quy định.
Và phát triển bền vững ngành thủy sản.
Tham dự hội nghị có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương và Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh.
Chỉ thị số 32 của Ban Bí thư Trung ương Đảng đã xác định công tác chống khai thác thủy sản bất hợp pháp.
Không báo cáo, không theo quy định và phát triển bền vững ngành thủy sản là vấn đề quan trọng.
Cấp bách và lâu dài.
Để hiện thực hóa các mục tiêu đề ra trong chỉ thị số 32, đồng chí đề nghị thời gian tới,
Các cấp ban ngành cần tiếp tục hoàn thiện khung pháp lý.
Tăng cường theo dõi, kiểm tra, giám sát các tàu cá, đội tàu.
Chứng nhận được số lượng, truy xuất nguồn gốc cũng như thực thi pháp luật có hiệu quả trong lĩnh vực này.
Cùng với đó kịp thời biểu dương động viên các địa phương làm tốt công tác này trong thời gian tới.
Toàn hệ thống chính trị cần tiếp tục nâng cao nhận thức.
Nhìn thẳng vào những thách thức khó khăn còn tồn đọng để tháo gỡ.
Quyết tâm thực hiện mục tiêu gỡ cảnh báo thẻ vàng của Ủy ban châu Âu trong năm 2020.
Về lâu dài cần cấu trúc lại để bảo tồn phát triển nghề cá.
Phát triển ngành thủy sản một cách bền vững.
Bảo đảm quyền lợi hợp pháp cho hơn 82.000 tàu cá và hàng triệu ngư dân.
Góp phần nâng cao hình ảnh, vị thế, uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.